Trước khi đến với thành phố Santiago de Cuba, đoàn xe rước tro cốt của lãnh tụ Fidel đã trải qua hành trình 4 ngày.
Đi dọc chiều dài đất nước Cuba, lặp lại hành trình tự do mà lãnh tụ Fidel đã thực hiện lúc còn sống.
Hành trình xuất phát từ thủ đô La Havana đi qua nhiều tỉnh thành của Cuba để đến nơi an nghỉ cuối cùng.
Tại nghĩa trang Santa Ifigenia.
Tại những nơi đoàn xe đi qua, rất đông người dân Cuba đã xếp hàng hai bên đường để nói lời vĩnh biệt lãnh tụ Fidel Castro. Và trong chương trình thời sự ngày hôm nay của Truyền hình Nhân dân, chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng hồi tưởng về hành trình tự do, cũng chính là cuộc kháng chiến giành độc lập do cựu Tổng tư lệnh Fidel Castro.
Đầu vào tháng 1 năm 1959 và cùng chứng kiến những giây phút xúc động khi người dân trên đất nước Cuba đưa tiễn vị lãnh tụ kiệt xuất của mình về nơi an nghỉ cuối cùng. Từ Havana, di cốt của Fidel Castro được đưa qua Matanzas, Cardenas, Cienfuegos rồi Santa Clara.
Thành phố miền Trung nơi người anh hùng cách mạng Che Guevara chiến đấu chống lại quân đội của nhà độc tài Cuba Batista.
Tro cốt của Fidel đã được đưa tới lăng mộ nơi chôn cất thi hài của người bạn, người đồng chí Che Guevara.
Người dân tỉnh Sancti Spiritus cũng đã đổ ra đường hôm thứ Năm để tiễn đưa lãnh tụ Fidel Castro.
Hành trình tiếp tục tới Las Tunas, qua Holguin, rồi về tới Santiago de Cuba, thành phố có ý nghĩa đặc biệt trong sự nghiệp cách mạng của lãnh tụ Fidel.
Nơi đây năm 1953, ông đã liên kết được hơn 200 người ủng hộ cách mạng trên toàn quốc và mở cuộc tấn công vào trại lính Moncada tại thành phố này.
Cuộc tấn công thất bại nhưng nó đã đưa tên tuổi Fidel vào lịch sử.
Cũng nơi đây đã diễn ra trận đánh nổi tiếng La Plata diễn ra vào tháng 7 năm 1900.
Quân cách mạng của Fidel Castro dù thua kém quân số đã đánh bại cả một tiểu đoàn quân chính phủ Batista gồm 500 người, bắt được 240 tù binh trong khi chỉ mất 3 người.
Và sau chiến thắng vào tháng 1 năm 1959, Fidel Castro và các đồng đội của ông đã tổ chức ăn mừng dọc Santiago đến Havana.
Đoàn xe đã dừng lại tại ban công đánh dấu nơi Fidel Castro đọc diễn văn tuyên bố cách mạng thắng lợi vào năm 19.
Sau đó ghé ngang pháo đài Moncada, nơi ghi dấu cuộc nổi dậy đầu tiên chống lại Batista vào năm 1953 trước khi dừng chân tại quảng trường Cách mạng, nơi tổ chức buổi lễ vào buổi tối.